Tại thành phố Hải Phòng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố về phát triển đô thị thông minh.
Phát biểu định hướng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, thành phố thông minh như một công cụ cho các thành phố lớn nói chung.
Trong đó có Việt Nam thực hiện. Các đô thị nói chung đóng góp 80 đến 90% tỷ lệ kinh tế của quốc gia.
Năm thành phố trực thuộc Trung ương và hai tỉnh Bình Dương, Đồng Nai có diện tích 5,5% trên tổng diện tích cả nước.
Nhưng đóng góp tới 52% GDP cả nước và 72% về thuế.
Nếu quan tâm đúng mức đến việc phát triển các đô thị sẽ đóng góp rất lớn vào tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Đô thị thông minh là xu hướng tất yếu của các đô thị và quyết tâm vào cuộc của mỗi địa phương.
Muốn thực hiện được đô thị thông minh phải có ứng dụng công nghệ thông tin.
Hải Phòng có thể hợp tác với tất cả các đối tác nước ngoài.
Để từ đó họ tư vấn về đô thị thông minh kết hợp với viễn thông nội địa để xây dựng đô thị thông minh.
Sau 5 năm sẽ hình thành hệ thống xương sống và sau 10 năm sẽ hình thành hiệu quả đô thị thông minh.
Mặt trận Tổ quốc sẽ tiếp tục hỗ trợ và hàng năm sẽ tổ chức hội thảo quốc gia về đô thị thông minh.
Từ đó mỗi tỉnh sẽ đưa ra kinh nghiệm thực hiện đô thị thông minh của mình.
Việt Nam đứng hàng thứ hai sau ASEAN về định hướng phát triển đô thị thông minh.